Chương trình Chủ nhật đỏ hiến máu cứu người với thông điệp sinh mệnh của bạn và tôi đã đồng loạt diễn ra tại nhiều địa phương trên cả nước.
Đây là sự kiện có ý nghĩa nhân văn sâu sắc nhằm khắc phục tình trạng khan hiếm máu trong dịp Tết Nguyên đán.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã tới dự ngày Chủ nhật đỏ tại Hà Nội.
Đây là lần thứ 9 ngày Chủ nhật đỏ được tổ chức.
Dự kiến với sự vào cuộc của 25 tỉnh, thành phố, ngày hội sẽ tiếp nhận được khoảng trên 25.000 đơn vị máu.
Trong đó có nhiều tỉnh, thành phố phấn đấu tiếp nhận trên 1.000 đơn vị máu.
Đặc biệt, năm nay ngày hội đã lan tỏa mạnh mẽ, thu hút sự tham gia hiến máu của các doanh nghiệp, doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài và người nước ngoài.
Năm 2017 cũng là năm đầu tiên Chủ nhật Đỏ chính thức nằm trong chuỗi hoạt động chiến dịch hiến máu tình nguyện dịp Tết của Ban Chỉ đạo Quốc gia vận động hiến máu tình nguyện.
Thực ra là có sợ kim tiêm ạ, bởi vì em cũng không biết tại sao lại sợ nó nữa. Nhưng mà bởi vì em thích, em muốn đi hiến máu thì phải vượt qua cái nỗi sợ ấy thôi ạ. Thì
Em thấy nó là một nghĩa cử cao đẹp. Khi mà em hiến máu thì em có thể giúp được những người mà đang thiếu máu.
Trong mấy ngày Tết Nguyên đán ấy, thì dự kiến cả nước sẽ cần dùng khoảng trên 110.000 đơn vị máu.
Cho nên tôi cũng xin gửi cái thông điệp về hiến máu nhân đạo.
Cái thứ nhất là.
Máu rất cần cho công tác điều trị cho bệnh nhân và hiến máu hoàn toàn không có hại. Rất mong mọi người tham gia hiến máu.
Phát biểu tại ngày hội, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đã biểu dương và đánh giá cao việc tổ chức Ngày hội Hiến máu tình nguyện Chủ nhật đỏ liên tục trong 8 năm qua.
Đã góp phần quan trọng và kịp thời chữa trị cho bệnh nhân dịp giáp Tết âm lịch, thời điểm khan hiếm máu nhất trong năm.
Đồng thời tin tưởng ngày hội sẽ tiếp tục lan tỏa mạnh mẽ tới đông đảo tầng lớp nhân dân.
Trở thành một sự kiện nhân đạo mang ý nghĩa lớn lao.
Năm 2009, Ngày Chủ nhật đỏ lần đầu tiên được tổ chức, thu được 96 đơn vị máu và nhanh chóng lan tỏa, thu hút đông đảo người dân tham gia.
Riêng trong năm 2016, ngày hội đã được tổ chức tại 22 tỉnh, thành phố và tiếp nhận được 22.455 đơn vị máu.